Sáng nay, đồng chí Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, Phó trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng đã đến thăm và làm việc tại Công an tỉnh Đắk Nông. Tham gia cùng đoàn công tác có đồng chí Trần Quốc Cường, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó trưởng Ban Nội chính Trung ương, lãnh đạo tỉnh Đắk Nông, cùng một số vụ cục thuộc Ban Nội chính Trung ương và Bộ Công an.
Báo cáo với Bộ trưởng Tô Lâm về tình hình kết quả các mặt công tác của lực lượng công an tỉnh Đắk Nông trong năm 2019, lãnh đạo Công an tỉnh Đắk Nông cho biết, lực lượng công an tỉnh đã bám sát nghị quyết, chương trình công tác và chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an và Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân tỉnh. Thực hiện tốt chức năng tham mưu cho Tỉnh ủy, Ủy ban Nhân dân tỉnh chỉ đạo các sở ngành địa phương triển khai các mặt công tác trên lĩnh vực bảo đảm an ninh trật tự, chủ động nắm tình hình, kịp thời ngăn chặn, đấu tranh.
Có hiệu quả với âm mưu, hoạt động của các thế lực thù địch, phản động, mở các đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, giải quyết tốt các vấn đề nổi lên về an ninh trật tự, góp phần giữ vững ổn định chính trị, phục vụ nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội và đối ngoại của tỉnh. Công tác đấu tranh phòng chống tội phạm có nhiều chuyển biến tích cực, tội phạm hình sự giảm 3,1%, tỷ lệ điều tra khám phá án đạt cao. Nổi bật đã phát hiện đấu tranh triệt phá các đường dây sản xuất, buôn bán xăng giả quy mô lớn liên quan đến nhiều địa phương.
Trên toàn quốc và đường dây làm, tàng trữ, tiêu thụ tiền giả với số lượng lớn. Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Đại tướng Tô Lâm đã chúc mừng và ghi nhận, đánh giá cao những thành tích, chiến công của Công an tỉnh Đắk Nông đạt được trong năm 2019. Đồng chí Bộ trưởng yêu cầu thời gian tới, Công an tỉnh Đắk Nông phải làm tốt công tác bảo đảm an ninh trật tự, giữ vững ổn định chính trị, tạo môi trường an ninh an toàn, phục vụ nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
đồng chí bộ trưởng yêu cầu thời gian tới công an tỉnh đắk nông phải làm tốt công tác bảo đảm an ninh trả tự giữ vững ổn định chính trị tạo môi trường an ninh an toàn phục vụ nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội của địa phương

công an tỉnh đắk nông phải làm tốt công tác bảo đảm an ninh an toàn phục vụ nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội của địa phương